Tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước thì ngày hôm nay 17 tháng 8 tính đến 18 giờ thì nước ta ghi nhận thêm 12 ca nhiễm mới, nâng tổng số ca mắc ở trong nước lên 976 người.
Tính đến 18 h ngày 17 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 12 ca mắc COVID-19 mới, trong đó 11 ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Đà Nẵng có 6 ca, Hải Dương có 4 ca và Hà Nội có 1 ca. Và 1 ca nhập cảnh được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Hà Nội.
Cụ thể, các bệnh từ 956 đến 968 và từ 974 đến 975 tại Đà Nẵng có độ tuổi từ 33 đến 59 tuổi, gồm 3 ca là người nhà bệnh nhân, 1 ca là nhân viên y tế tại Bệnh viện Đà Nẵng, 1 ca là bảo vệ tại Bệnh viện Đà Nẵng và 1 ca tại quận Thanh Khê, Đà Nẵng.
Các bệnh 969 tại Hà Nội, bệnh nhân nữ 25 tuổi, có địa chỉ tại phường Trương Định, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, là F1 của bệnh nhân 962.
Ca bệnh từ 970 đến 973 tại Hải Dương có độ tuổi từ 13 đến 41 tuổi, liên quan đến ổ.
Dịch đường Ngô Quyền, Hải Dương. Ca bệnh 976, bệnh nhân nam 42 tuổi, có địa chỉ tại Thạch Thành, Thanh Hóa, được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Hà Nội.
Có thêm 11 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh tại Trung tâm Y tế Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng, Bệnh viện Phổi Đà Nẵng và Bệnh viện Lao và Bệnh phổi Trà Vinh.
Trong 976 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 467 ca, số ca còn đang điều trị là 485 ca và số ca tử vong là 24 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 107.642 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 4.015 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 24.948 người, cách ly tại nhà và nơi lưu trú 78.679 người.